Việt Nam nằm trong top 10 quốc gia có tỷ lệ gia tăng bệnh đái tháo đường cao nhất trên thế giới.
Là căn bệnh có tỷ lệ tử vong đứng thứ ba trong các bệnh không lây nhiễm.
Tuy nhiên, phần lớn người dân không hề biết mình mắc bệnh và chỉ được phát hiện khi có những biến chứng nguy hiểm.
Thống kê của Bộ Y tế, hiện Việt Nam có khoảng 3,5 triệu người mắc bệnh đái tháo đường.
Với tỷ lệ bệnh nhân gia tăng 5,5% mỗi năm, đáng chú ý có đến 70% người dân mắc bệnh đái tháo đường.
Chưa được chuẩn đoán, tức là không hề biết mình mắc bệnh.
Người dân phát hiện bệnh khi có biến chứng nguy hiểm như tim mạch, suy thận, thần kinh, biến chứng bàn chân đái tháo đường.
Nguyên nhân một phần vì người dân chưa có thói quen đi khám, kiểm tra sức khỏe định kỳ thường xuyên.
Phần vì bệnh đái tháo đường có diễn biến âm thầm, những triệu chứng ban đầu thường không rõ ràng.
Tiểu đường nó cũng không phải là bình thường đâu.
Nếu mà chủ quan thì là nguy hiểm lắm.
Cũng bị ảnh hưởng đến tim, đến thận.
Cho nên là bây giờ vào đây là điều trị cả tim, cả thận, cả tiểu đường.
Tôi cũng đã bị biến chứng vào mắt đấy, vừa rồi mổ hai mắt đấy.
Đây là một căn bệnh mà có thể nó không gây ra những cái chết nhanh chóng như những cái bệnh cấp tính khác.
Thế nhưng mà nó âm thầm tiến triển và cuối cùng cũng dẫn đến một kết quả tử vong.
Thế thì tại sao nó gọi là kẻ giết người thầm lặng?
Bởi vì là đái đường nếu mà trên toàn thế giới có thể nói là một trong nhóm 7 bệnh nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tử vong.
Bệnh nhân đái tháo đường cần phải tuyệt đối tuân theo phác đồ điều trị của bác sĩ.
Sử dụng thuốc và chế độ dinh dưỡng theo chỉ định thì mới có thể kiểm soát được bệnh.
Tuy nhiên, hiện có không ít người vẫn tin dùng các loại thuốc đông y không rõ nguồn gốc, dẫn đến bệnh ngày càng nặng hơn.
Không nên dùng những cái thuốc mà thuốc hạt, thuốc đông y mà một số bệnh nhân cũng có hỏi ý kiến của tôi.
Thì họ uống những cái hạt mà không biết trong đó có những cái hạt gì cả.
Thì cũng có những bệnh nhân bị bệnh gan, tăng men gan vì có những cái uống những cái thuốc mà mách nhau, đồn nhau.
Chứ không phải là chỉ định của bác sĩ.
Người dân cần đi khám sức khỏe định kỳ thường xuyên để kịp thời phát hiện bệnh, tuân theo chỉ định điều trị của bác sĩ.
Để có thể kiểm soát bệnh đái tháo đường.